Thưa quý vị và các đồng chí, tư tưởng trọng nam khinh nữ vẫn còn ngự trị trong tiềm thức của một số bộ phận người dân ở Việt Nam.
Nhưng hiện nay, nó đã trở thành áp lực gây nên sự chênh lệch giới tính và dự báo những hệ lụy khôn lường, tác động tiêu cực đến đời sống xã hội trong tương lai.
Chương trình An ninh với cuộc sống kỳ này, chúng tôi sẽ phản ánh thực trạng trên nhằm cảnh báo và đề xuất một số giải pháp từ tuyên truyền đến vận động can thiệp nhằm giảm thiểu tình trạng mất cân bằng giới tính tại nhiều địa phương trong cả nước.
Các nhà nghiên cứu dự báo rằng vào năm 2050, Việt Nam sẽ thiếu khoảng 2,3 đến 4,3 triệu phụ nữ. Nếu không can thiệp sớm, nam giới sẽ thiếu phụ nữ để kết hôn và cô đơn khi về già.
Đây thực sự là một thách thức lớn đối với công tác dân số. Vậy nguyên nhân nào dẫn đến thực trạng mất cân bằng giới tính khi sinh? Do tư tưởng, chế độ an sinh xã hội hay sự quản lý lỏng lẻo của các cơ quan chức năng?
Nguyên nhân thứ nhất, do tư tưởng trọng nam, khinh nữ.
Tư tưởng trọng nam, khinh nữ vẫn còn tồn tại trong ý thức và hành động của một bộ phận dân cư, được coi là nguyên nhân đầu tiên và có ý nghĩa quyết định dẫn đến tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh.
Mặc dù hiện nay quyền phụ nữ được công nhận, nhưng tư tưởng trọng nam khinh nữ vẫn còn ở một số.

Việt Nam là một quốc gia mang đậm nét văn hóa Á Đông, trong đó tư tưởng Nho giáo đóng vai trò chủ đạo qua nhiều thế kỷ, nhiều thời đại.
Một trong những giá trị của Nho giáo là mô hình gia đình truyền thống, trong đó việc sinh con trai để nối dõi tông đường đã ăn sâu vào tiềm thức của mỗi cá nhân và trở thành một phần của nền văn hóa truyền thống Việt Nam.
Ưa chuộng con trai chính là nguyên nhân gốc rễ của hiện tượng mất cân bằng giới tính khi sinh. Do cái phong tục tập quán là của mình là vẫn.
Để mà có người thờ cúng tổ tiên, để mà có người mà chăm lo cho các cụ khi về già. Nguyên nhân thứ hai, chế độ an sinh xã hội còn hạn chế.
Hệ thống phúc lợi xã hội đối với người già ở nước ta còn chưa phát triển, nhất là tại các vùng nông thôn, nơi 74% dân số đang sinh sống.
Chủ yếu làm nông, chăn nuôi tại gia, nên người già ở đây họ hầu hết không được hưởng lương hưu, bảo hiểm tuổi già hay trợ cấp xã hội.
Tất cả phụ thuộc vào khả năng phụng dưỡng của con cái, mà theo quan niệm của gia đình truyền thống, trách nhiệm đó chủ yếu thuộc về con trai.
Chính điều này khiến rất nhiều cặp vợ chồng cảm thấy lo lắng cho tương lai.
Và bất an khi về già nếu không có con trai.
Đây cũng là nguyên nhân khiến nhiều cặp vợ chồng mong muốn có con trai để được chăm sóc khi về già.
Do những cái điều kiện kinh tế, nhu cầu kinh tế, phát triển kinh tế của gia đình ở những cái vùng, những địa bàn mà cần phải có nhân lực là con trai.
Và con trai là cái đảm bảo cho cuộc sống về già của bố mẹ.
Và những cái nhu cầu con trai để mà xây dựng kinh tế gia đình.
Nguyên nhân thứ ba, sự phát triển dịch vụ y tế liên quan đến lựa chọn giới tính thai nhi.
Nếu như trước đây, nhu cầu và mong muốn có con trai của các cặp vợ chồng dù lớn đến đâu cũng chỉ có thể đợi khi sinh đẻ mới biết.
Thì hiện nay, với sự tiến bộ khoa học, y tế đã có khả năng tiếp cận dịch vụ chẩn đoán giới tính trước sinh của các cặp vợ chồng.
Nhờ đó mà họ có thể biết được mình đang mang thai con trai hay con gái.
Đây lại thường rơi vào nhóm những phụ nữ có trình độ học vấn cao, biết chủ động sử dụng các biện pháp tránh thai và điều chỉnh số con mong muốn.
Những phụ nữ này thường có điều kiện kinh tế tốt hơn để có thể chi trả dịch vụ lựa chọn giới tính trước sinh và họ thỏa mãn được cả hai mục tiêu, quy mô gia đình nhỏ và có con trai.
Có thể nói, trong những năm qua, hệ thống dịch vụ chăm sóc sức khỏe nhân dân nói chung và sức khỏe sinh sản.
Nói riêng ở Việt Nam ngày càng tốt hơn.
Sự phát triển này, một mặt góp phần nâng cao chất lượng dịch vụ chăm sóc sức khỏe cho người dân.
Mặt khác cũng làm nảy sinh tình trạng lạm dụng các kỹ thuật như siêu âm, phá thai vì mục đích lựa chọn giới tính.
Và điều này tác động trực tiếp tới tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh. Hiện nay cái kỹ thuật mà để sinh con, kỹ thuật sinh con trai là nó đang phổ biến, nó rẻ tiền và lại cũng có những hiệu quả nhất định.
Và một cái điểm nữa tức là khi mà người ta đẻ ít con rồi.
Thì người ta càng càng càng nhận thấy là cần có cái điều kiện để mà điều chỉnh, để làm sao mà có được con trai. Rồi.
Hiện nay thì nó có rất nhiều cái để người ta sàng lọc được cái giới tính từ khi mà cái thai.
Bắt đầu từ khi người ta bắt đầu sinh con, bắt đầu chuẩn bị sinh con ấy.
Thì người ta đã bắt đầu đi khám thai này, người ta bắt đầu người ta làm nôi trường.
Người ta theo dõi trứng để sinh con trai.
Người ta tạo ra cái sự để.
Có cái tỷ lệ con trai lớn hơn từ khi người ta bắt đầu sinh con.
Thứ hai nữa là bây giờ người ta sàng lọc cái giới tính.
Từ khi thai rất nhỏ, nhiều khi là thai 8, 9 tuần là bắt đầu đã có những sàng lọc rồi.
Thì cái sàng lọc ấy có thì người ta bỏ thai rất dễ.
Người ta có thể hút khai một cách rất là trơn tru.
Nên là làm cho cái tỷ lệ con thai trai.
Nếu mà sàng lọc thấy có thai trai người ta giữ.
Mà thai gái người ta bỏ nên là cái tỷ lệ thai trai sẽ tăng hơn lên.
Công tác tuyên truyền về lựa chọn giới tính thai nhi còn hạn chế.

Trong những năm qua.
Mặc dù Bộ Y tế cấm tuyệt đối các cơ sở y tế.
Khám siêu âm công bố giới tính thai nhi dưới mọi hình thức.
Nhằm tránh lựa chọn giới tính.
Nhưng thực tế cho thấy.
Nhiều cơ sở vẫn phớt lờ quy định này.
Nhất là các cơ sở y tế tư nhân.
Điều 40 khoản 7 tiết B Luật Bình đẳng giới tính quy định.
Lựa chọn giới tính thai nhi dưới mọi hình thức hoặc xúi giục.
Ép buộc người khác phá thai vì giới tính của thai nhi.
Là hành vi vi phạm pháp luật trong lĩnh vực y tế.
Luật quy định là vậy.
Tuy nhiên, trên thực tế.
Hầu hết những người mẹ mang thai đến khám và siêu âm.
Đều được người cung cấp dịch vụ siêu âm cho biết giới tính của thai nhi.
Dưới nhiều hình thức khác nhau.
Đây là hành vi vi phạm pháp luật của cả khách hàng và người cung cấp dịch vụ.
Chính sự bất tuân thủ này đang khiến sự chênh lệch giới ngày càng trầm trọng.
Nguyên nhân của sự vi phạm này là do quản lý nhà nước chưa kiểm soát chặt chẽ.
Chế tài xử lý chưa nghiêm tình trạng siêu âm để xác định giới tính thai nhi.
Và sự hiểu biết của người dân về pháp luật liên quan đến việc lựa chọn.
Giới tính thai nhi còn hạn chế.
Để đảm bảo sự phát triển bền vững trong tương lai, giảm thiểu chênh lệch giới tính.
Khi sinh là không thể chậm trễ. Thực hiện được điều đó cần phải có sự vào cuộc.
Của các cấp, các ngành, các tổ chức chính trị xã hội với nhiều vai trò.
Nhưng quan trọng nhất là công tác tuyên truyền, giáo dục, nâng cao nhận thức.
Của người dân đối với vấn đề dân số, đưa giáo dục về giới tính và bình đẳng giới.
Vào chương trình chính thức cho học sinh, sinh viên, tạo ra nếp nghĩ văn minh.
Nhằm chuyển hóa tư tưởng lạc hậu cho những công dân trong tương lai.
Khắc phục được tình trạng mất cân bằng giới tính đang tăng cao như hiện nay.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền giáo dục về bình đẳng giới.
Một trong những giải pháp cần thực hiện ngay là đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền.
Vận động, giáo dục về bình đẳng giới, nâng cao vai trò, vị thế của phụ nữ.
Trong gia đình và xã hội.
Thông qua chính sách phát triển.
Kinh tế xã hội. Duy trì các hoạt động tuyên truyền, giáo dục, tư vấn.
Hướng tới đối tượng là các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ.
Đặc biệt là các cặp vợ chồng có con gái đầu lòng và cả những trung tâm cung cấp dịch vụ siêu âm.
Vận động các cặp vợ chồng trong độ tuổi sinh đẻ không phá thai vì lý do lựa chọn giới tính.
Đối với người cung cấp dịch vụ siêu âm, không cung cấp thông tin về giới tính thai nhi.
Cho khách hàng dưới mọi hình thức và thực hiện nghiêm túc pháp lệnh dân số.
Chúng tôi thường viết bài và tuyên truyền, đặc biệt là tổ chức các cái hội nghị.
Đối với các đối tượng nằm trong độ tuổi sinh đẻ và đối tượng là vị thành niên.
Và cái này thì chúng tôi cũng đưa ra cái tổng hợp để coi như là cũng thông báo rõ về cái tỷ lệ mất cân bằng giới tính.
Theo kinh nghiệm của một số nước như Hàn Quốc, trước đây Hàn Quốc cũng có tỷ số chênh lệch giới tính khi sinh cao.
Nhưng ngay sau đó, chính phủ đã có.
Những giải pháp như nâng cao vai trò của trẻ em gái lên, trẻ em gái được tuyên truyền về bình đẳng giới.
Phụ nữ cũng tham gia vào các hoạt động kinh tế, làm doanh nghiệp.
Khi mà phụ nữ có vai trò cao trong xã hội thì tình trạng phân biệt giới sẽ không còn nữa.
Giải pháp thứ hai, xử lý các vi phạm theo quy định của pháp luật.
Rà soát các văn bản quy định liên quan đến vấn đề giới tính khi sinh.
Và phổ biến tuyên truyền rộng.
Rãi các văn bản quy định nghiêm cấm lựa chọn giới tính khi sinh tới nhân dân.
Lãnh đạo các cơ sở dịch vụ y tế liên quan và cán bộ trực tiếp tham gia cung cấp dịch vụ.
Cùng với đó tăng cường thanh tra, giám sát định kỳ, đột xuất các cơ sở y tế có dịch vụ siêu âm, nạo phá thai.
Thực hiện nghiêm cấm lựa chọn giới tính thai nhi, xử lý nghiêm các trường hợp tiết lộ giới tính thai nhi khi siêu âm.
Chẩn đoán hình ảnh và hành vi tuyên truyền phổ biến phương pháp sinh con theo ý muốn.
Phương pháp xác định lựa chọn giới tính thai nhi, loại bỏ thai nhi vì lý do giới tính. Hiện nay thì Bộ Y tế đã đưa ra một cái luật đấy, luật là cấm xác định giới tính trước sinh. Thế thì về mặt các xét nghiệm thì gần như là không.
Bệnh viện phụ sản không thực hiện một cái xét nghiệm nào để xác định giới tính, hay là ví dụ một cái xét nghiệm, một cái phương pháp nào để xác định lựa chọn giới tính, mà người ta chỉ còn việc về mặt siêu âm thì cũng có chỉ đạo luôn là không đọc giới tính dưới bất cứ hình thức nào. Các bác sĩ siêu âm không được phép cung cấp giới tính thai nhi ở bất cứ một cái trường hợp nào. Giải pháp thứ ba, chuyển đổi cơ cấu ngành.
Chế độ an sinh xã hội hiện nay chưa đảm bảo, đặc biệt là người già không được hưởng lương hưu.
Do đó cần tăng cường công tác chăm lo và thực hiện cuộc vận động toàn xã hội chăm sóc và phát huy vai trò của người cao tuổi.
Cùng với đó, xây dựng và triển khai các chính sách an sinh xã hội nhằm đảm bảo cuộc sống của người dân.
Nhất là khi về già, giúp họ yên tâm được bảo vệ và chăm sóc khi tuổi già mà không phải phụ thuộc hoàn toàn vào con cái.
Vì khi đó, nỗi lo khi về già biết nhờ cậy ai được giải tỏa, người dân sẽ coi con gái cũng như con trai.
Tâm lý trọng nam khinh nữ.
Sẽ dần được xóa bỏ.
Đồng thời, tổ chức xây dựng và duy trì sinh hoạt định kỳ câu lạc bộ phụ nữ không sinh con thứ ba, giúp nhau phát triển về kinh tế gia đình.
Khi xã hội càng phát triển, nhận thức của người dân nó càng cao.
Và sự lệ thuộc của người dân vào cái sự chăm lo một con cái lúc về già được đảm bảo bằng cái chế độ an sinh xã hội tốt.
Thì cái vấn đề mất cân bằng giới tính khi sinh nó sẽ được từng bước kiểm soát.
Giải pháp thứ tư, cần sự chung tay của cả xã hội.
Nếu như chúng ta mà không đẩy lùi được cái tình trạng là mất cân bằng giới tính khi sinh như thế này.
Thì nó sẽ dẫn đến những cái áp lực lớn cho cái tình hình dân số của chúng ta.
Tăng cường cả hệ thống chính trị vào cuộc trong cái việc là tuyên truyền vận động.
Để thay đổi được cái nhận thức và thay đổi được những cái hành vi.
Để giảm cái tình trạng là cái nguyên nhân sâu xa gốc rễ của nó là cái vấn đề là trọng nam khinh nữ ở đây.
Mất cân bằng giới tính khi sinh có nguyên nhân tổng hợp từ các yếu tố kinh tế, văn hóa, xã hội.
Muốn giải quyết vấn đề này, đòi hỏi phải có sự cam kết chính trị mạnh mẽ.
Sự chung tay góp sức của cả hệ thống chính trị, chứ không chỉ riêng của ngành y tế, ngành dân số.
Do đó, các cấp, các ngành cần tăng cường cam kết, tham gia tích cực.
Sự ủng hộ chung tay góp sức của nhân dân trong việc giải quyết vấn đề mất cân bằng giới tính khi sinh.
Có như vậy thì mới có thể khống chế được tình trạng mất cân bằng giới tính.
Và đưa về đúng quy luật sinh sản tự nhiên tại nước ta.
Thưa quý vị và các đồng chí, đã đến lúc cả xã hội phải vào cuộc để thay đổi thực trạng mất cân bằng giới tính khi sinh.
Nhằm đảm bảo sự cân bằng trong phát triển dân số và xã hội.
Bên cạnh đó, cũng cần đẩy mạnh các hoạt động.
Tuyên truyền giáo dục để nâng cao nhận thức, hành vi của người dân.
Dần xóa bỏ quan niệm trọng nam khinh nữ.
Đồng thời, nhà nước cũng cần ban hành các quy định chính sách kinh tế xã hội.
Ưu tiên quan tâm tới những gia đình sinh con một bề là gái.
Và chương trình An ninh với cuộc sống tuần này cũng xin được kết thúc tại đây.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị các đồng chí và các bạn trong các chương trình lần sau
Các bạn trong các chương trình lần sau.